Nhận lời mời của Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Từ ngày 8 đến ngày 11 tháng 1, đoàn đại biểu quân sự cấp cao nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Do đồng chí Thượng tướng Chăn Xạ Mỏn Chăn Nha Lạt, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng dẫn đầu.
Và đoàn đại biểu quân sự cấp cao Vương quốc Campuchia do Đại tướng Tia Banh, Ủy viên Thường vụ Đảng Nhân dân Campuchia.
Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng dẫn đầu đã đến thăm hữu nghị chính thức nước ta.
Lễ đón theo nghi thức của Bộ Quốc phòng do đồng chí Ngô Xuân Lịch chủ trì đã được cử hành tại trụ sở Bộ Tư lệnh Quân khu 5.
Tại buổi hội đàm giữa đoàn đại biểu quân sự cấp cao Quân đội Nhân dân Việt Nam và đoàn đại biểu quân sự cấp cao Quân đội Nhân dân Lào.
Hai bên cam kết tiếp tục góp phần củng cố và phát triển mối quan hệ hữu nghị truyền thống lâu đời, tốt đẹp giữa quân đội và nhân dân hai nước.
Hai bên cũng đã đánh giá kết quả hợp tác năm 2016 và triển khai phương hướng hợp tác năm 2017.
Trong đó khẳng định hợp tác quốc phòng Việt Nam Lào luôn được Bộ Chính trị hai nước xác định là nhiệm vụ hết sức quan trọng trong quan hệ hai nước.
Cũng tại trụ sở Bộ Tư lệnh Quân khu 5, Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch đã tiếp đoàn đại biểu quân sự cấp cao Vương quốc Campuchia do Đại tướng Tia Panh, Bộ trưởng Quốc phòng dẫn đầu.
Tại buổi hội đàm, hai bên đã trao đổi đánh giá kết quả hợp tác năm 2016 và bàn biện pháp thúc đẩy hợp tác quân sự quốc phòng năm 2017 giữa hai bên.
Trên tinh thần làm sâu sắc hơn nữa quan hệ giữa hai nước, theo phương châm láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài.
Trong dịp ở thăm và làm việc tại Việt Nam, đoàn Bộ trưởng Quốc phòng hai nước Lào và Campuchia đã tới chào xã giao lãnh đạo thành phố Đà Nẵng.